Tối nay Việt Nam có thêm 97 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 248 ca.
Cụ thể, có 9 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 88 ca còn lại ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 63 ca.
Bắc Giang có 12 ca, còn lại là ở Bắc Ninh, Hưng Yên, Nghệ An và Hà Nội.
Trong đó 84 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Cũng trong ngày hôm nay đã có 93 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.